Liên quan tới việc Hà Nội thiếu nước sạch sinh hoạt, Tổng cục Quản lý Thị trường vừa yêu cầu Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội tăng cường kiểm soát, ngăn chặn việc tăng giá nước đóng chai, đóng bình trên địa bàn.
Cụ thể, Tổng cục Quản lý Thị trường đã có công văn hỏa tốc gửi Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội về việc ngăn chặn tăng giá bất hợp lý đối với nước đóng chai, đóng bình do người dân tăng cường mua nhiều vì nước sông Đà nhiễm dầu.
Theo đó, thì yêu cầu tăng cường kiểm soát, ngăn chặn các tổ chức cá nhân kinh doanh nước đóng chai, đóng bình, lợi dụng tình hình để tăng giá bán bất hợp lý nhằm trục lợi, làm lũng đoạn thị trường.
Các vi phạm này sẽ bị xử lý nghiêm và công bố công khai tên cơ sở, địa chỉ, loại sản phẩm vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.